8 thuyền viên và tàu cá biển số NA 3672 TS gặp nạn trên biển đã được tàu của Hải đội 2 lai kéo vào bờ an toàn sau gần 20 tiếng đồng hồ tìm kiếm cứu nạn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An nhận được thông báo tàu cá mang số hiệu NA 93672 TS và 8 thuyền viên do Trần Văn Toàn.
Trú tại xóm 8 xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu làm thuyền trưởng, đang hoạt động cách mũi Ròn, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 22 hải lý về phía đông bắc.
Bị hỏng máy, thả trôi trên biển không thể sửa chữa, có nguy cơ bị chìm, cần hỗ trợ khẩn cấp.
Sau khi nhận được thông báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã chỉ đạo các đồn biên phòng tuyến biển, chính quyền địa phương.
Các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí tàu bị nạn để đến hỗ trợ, đồng thời điều động tàu biên phòng 061901 cùng 15 cán bộ chiến sĩ hải đội 2 lên đường cứu nạn.
Đến ngày 1 tháng 3, tàu biên phòng đã lai dắt tàu cá bị nạn vào cập tại cảng Hải đội 2 an toàn và tiến hành các thủ tục bàn giao cho chính quyền địa phương.